Chất thải nhựa đang trở thành vấn đề ô nhiễm nghiêm trọng bởi đặc tính bền, khó phân hủy, ảnh hưởng đến môi trường sinh thái và con người.
Trước thực trạng này, ngành y tế Hải Phòng đang có nhiều hoạt động thiết thực cùng chung tay giảm thiểu rác thải nhựa ra môi trường.
Để hạn chế tình trạng sử dụng sản phẩm nhựa, ngoài việc loại bỏ các túi ni lông cấp phát thuốc, cốc nhựa sử dụng một lần.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp quyết định không đưa vào danh mục đấu thầu mua sắm các loại bao bì túi ni lông.
Các khoa chuyển sang sử dụng các sản phẩm có công dụng tương đương như túi giấy, túi vải.
Đồng thời yêu cầu một số nhà cung cấp thay đổi các sản phẩm nhựa dùng một lần trong y tế bằng chất liệu thân thiện với môi trường.
Thì bệnh viện có khoảng tầm gần 2.000 bệnh nhân, mỗi một bệnh nhân thường là khoảng mất 3 cái túi ni lông. Thế nếu như mà sử dụng cái túi này thì là không phải bỏ đi cái túi ni lông nào cả. Thế với 2.000 bệnh nhân thì mỗi một ngày là bệnh viện.

chúng tôi cũng rằng là các loại thuốc có thể được tự hệ được với các hệ thống
Các đồ nhựa sử dụng một lần và thay thế bằng các chất liệu thân thiện với môi trường. Chúng tôi cũng giao cho bộ phận chức năng nghiên cứu đánh giá về cái số lượng, chủng loại cái rác thải nhựa trong ngành.
Trên cơ sở đó thì đề ra cái giải pháp hữu hiệu để triển khai thực hiện trong cái thời gian tới.
Chúng tôi cũng đưa cái tiêu chí giảm chất thải nhựa vào đánh giá chất lượng bệnh viện.
Cũng như là tiêu chí xây dựng cơ sở y tế xanh sạch đẹp.
Thói quen sử dụng đồ nhựa đã tác động tiêu cực đến hệ sinh thái môi trường sống.
Và đặc biệt là sức khỏe của con người.
Trong ngành y tế, bỏ một lúc các vật dụng từ nhựa là không thể.
Đặc biệt trong y tế có nhiều loại vật dụng bằng nhựa chưa có giải pháp thay thế.
Tuy nhiên, với những nỗ lực hiện nay của toàn ngành y tế Hải Phòng là bước đi quan trọng.
Góp phần tích cực trong giảm thiểu chất thải nhựa gây ô nhiễm môi trường.